Cơn bão số 3 đi qua, tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa, ngoài bản Sa Ná, xã Na Mèo chịu nhiều thiệt hại nặng nề.
Thì tại xã Sơn Thủy, nằm tiếp giáp với Na Mèo, mưa lũ cũng đã để lại sự tàn phá khủng khiếp.
Theo thống kê của xã Sơn Thủy, cơn bão số 3 đã khiến cho 3 người thiệt mạng, hơn 40 ngôi nhà bị trôi sập.
20 hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở phải di rời, đất đá vùi lấp trục giao thông chính.
Nhiều điểm bị sạt lở nghiêm trọng, 45 ha lúa nước bị lũ cuốn trôi, 50 ha đất canh tác bị sa bồi.
Hiện bà con người Mông của hai bản Mùa Xuân, Xía Nội của xã phải đi bộ 7 đến 8 tiếng xuống trung tâm xã.
Để nhận đồ tiếp tế vì các đoàn hỗ trợ chưa tiếp cận được.